Việc thu phí trạm BOT Nội Bài Vĩnh Yên sẽ được tạm dừng từ ngày 14 tháng 10 tới.
Đây là thông tin được Tổng cục Đường bộ Việt Nam báo cáo Bộ Giao thông Vận tải sau một thời gian làm việc.
Với các đơn vị có liên quan để xác định ngày dừng thu phí của dự án.
Dự án BOT quốc lộ 2 đoạn Nội Bài Vĩnh Yên sẽ chính thức dừng thu phí từ 0 giờ ngày 14 tháng 10 năm 2000.
Tổng cục Đường bộ yêu cầu nhà đầu tư thông báo công khai việc tạm dừng thu phí trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và tại các trạm thu phí thuộc dự án, đồng thời sắp xếp lao động và giải quyết chế độ cho người lao động.
Khi tạm dừng thu phí theo đúng quy định và bảo vệ tài sản trạm thu phí, tránh mất mát, hư hỏng tài sản.
Thiết bị, bảo đảm an toàn giao thông khu vực trạm thu phí.
Tổng cục Đường bộ cũng giao Cục Quản lý Đường bộ 1, vụ pháp chế, thanh tra giám sát việc tạm dừng thu phí.
Tại các trạm thu phí thuộc dự án theo quy định.